Nắng hạn tại tỉnh Phú Yên diễn ra gay gắt khiến cho hàng nghìn hộ gia đình thiếu nước sinh hoạt.
Ủy ban nhân dân tỉnh vừa chỉ đạo các đơn vị chức năng khẩn trương triển khai các phương án hỗ trợ người dân.
Trong đó, thì tỉnh Phú Yên trích ra 665 triệu đồng và đề nghị các huyện, thị xã, thành phố trích thêm kinh phí từ nguồn ngân sách dự phòng.
Để cung cấp nước sinh hoạt cho những địa phương còn thiếu nước nghiêm trọng.
Huyện Tuy An là một trong số những địa phương được xếp vào vùng khô kiệt nhất của tỉnh Phú.
Yên, số hộ thiếu nước sinh hoạt đã lên đến con số 3.534 với trên 16.000 nhân khẩu, chiếm hơn 1/3 số hộ thiếu nước toàn tỉnh.
Để cấp đủ nước cho các hộ theo định mức 16 lít một người một ngày, các địa phương của huyện Tuy An phải vận chuyển khoảng 260 mét khối một ngày.
Rất vui mừng, tại vì ở đây hôm nay là nước không có nước, rất là khô hạn.
Mà bữa nay ủy ban cho nước là dân dân tôi rất phấn khởi.
Ủy ban tỉnh có chỉ đạo triển khai xây dựng cái phương án kế hoạch để cấp.
Cho người dân thì xã An Cư đã chủ động là ứng ngân sách, xây dựng phương án cấp nước cho một số hộ có điều kiện khó khăn về kinh tế trước mắt.
Về mặt lâu dài cũng rất mong là tỉnh sớm triển khai kịp thời cấp nước cho người dân.
Tại huyện miền núi Sơn Hòa cũng xảy ra tình trạng thiếu nước sinh hoạt liên tục.
Từ tháng 1 năm 2019 đến nay, lượng mưa trên địa bàn huyện rất ít, mực nước trong các ao hồ sông suối hầu hết đã cạn kiệt.
hơn bốn tám trăm linh giếng đào và một chín trăm linh đồng
900 giếng khoan phục vụ nước sinh hoạt cho người dân cũng khô cạn.
Toàn huyện ước tính có 850 hộ với hơn 3 nhân khẩu thiếu nước sinh hoạt.
Về tình hình nước sinh hoạt trên địa bàn huyện Sơn Hòa hiện nay thì có 850 hộ, khoảng 3.200 khẩu đang thiếu nước.
Đặc biệt là trong đó có 6 xã.
Vừa qua thì Ủy ban nhân dân huyện Sơn Hòa thì cũng đã chỉ đạo cho các xã hỗ trợ kinh phí về nạo vét cái giếng khơi.
Đến nay đã có 9.325 hộ dân với trên.
có chín ba trăm hai mươi năm hộ dân với trên ba mươi sáu năm trăm linh người tại các vùng nông thôn của tỉnh phú yên thiếu nước sinh hoạt trầm trọng tăng gần ba hộ so với tháng sáu
Trước tình trạng hạn hán gay gắt đang xảy ra, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đề nghị Trung ương hỗ trợ khẩn cấp 57 tỷ đồng phục vụ công tác chống hạn.
Trong đó 1,3 tỷ đồng hỗ trợ tiền mua nước sinh hoạt cho người dân.